Nông thôn chưa được đầu tư đồng bộ. Trước thực trạng này, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã có báo cáo gửi Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn xem xét, quan tâm đề xuất chính phủ hỗ trợ địa phương. Trước mắt để khắc phục cho toàn vùng nước ngọt hóa, tỉnh Cà Mau kiến nghị Bộ ngành Trung ương quan tâm hỗ trợ kinh phí chống hạn, phục vụ sản xuất vụ đông xuân và hè thu năm nay, dự kiến đầu tư 5 hệ thống thủy lợi với kinh phí hơn 197.000 tỷ đồng. Về lâu dài, xây dựng hoàn thiện hệ thống thủy lợi, cái lớn cái bé, đấu nối với dự án quản lộ Phụng Hiệp, gồm các hạng mục sửa chữa âu thuyền Tắc Thủ và các cống trên quốc lộ 1A nhằm bổ sung nguồn nước ngọt phục vụ sản xuất, đồng thời kiến nghị hỗ trợ gần 242 tỷ đồng đầu tư công trình cấp nước sạch, khắc phục tình trạng thiếu nước sinh hoạt cho người dân. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.